Năm 2015, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định về chính sách hỗ trợ lãi suất vốn vay tu sửa, làm nhà ở đối với hộ nghèo.
Với mục tiêu giải quyết cơ bản tình trạng hộ nghèo phải ở nhà tạm, nhà xuống cấp.
Tuy nhiên, cho đến nay, ở nhiều nơi vẫn còn gặp không ít khó khăn vướng mắc khi triển khai chính sách này, như ở Hà Giang trong phóng sự sau đây.
Theo quyết định, hộ nghèo được vay tối đa là 25 triệu đồng trên hộ từ Ngân hàng Chính sách Xã hội để xây dựng mới hoặc sửa chữa nhà ở.
Lãi suất vay 3% trên năm, thời hạn vay là 15 năm, trong đó thời hạn gia ân hạn là 5 năm.
Thời gian trả nợ tối đa là 10 năm, bắt đầu từ năm thứ 6, mức trả nợ mỗi năm tối thiểu là 10% tổng số vốn đã vay.
Chắc chắn cái chương trình này là có rất là nhiều lợi ích cho nhân dân đối với các hộ rất là khó khăn ấy.
Thì trước mắt người ta cũng có nhà dột nát thì muốn làm nhà, nhưng mà với cái nhu cầu của những hộ gì đấy thì người ta không đủ điều kiện để làm.
Nhưng mà nếu mà có cái chương trình vay 25 triệu ấy thì sẽ có nhiều hộ là có cải thiện được cái trước mắt là cái nhà, và để người ta có cái nhà ổn định.
Tôi nghĩ là đây cũng là một cái rất là tốt đối với những các hộ khó khăn, họ có nhưng mà họ không đủ.
Nếu mà có cái chương trình vay với lãi suất thấp như vậy thì nhiều người họ sẽ có nghĩa là họ tự tạo điều kiện.
Họ làm thế nào đó họ có kinh phí.
Bổ sung thêm để với cái chương trình vay 25 triệu họ sẽ cố gắng là vay anh em chẳng hạn để họ làm một cái nhà gọi là có để ở.
Theo thống kê từ Sở Xây dựng tỉnh Hà Giang, tính đến hết tháng 2 năm 2000.
Tỉnh mới có 191 hộ nghèo vay theo chương trình hỗ trợ lãi suất tu sửa làm nhà mới.
Do đối tượng được hỗ trợ là hộ nghèo cho nên nguồn vốn tự có của các gia đình không có nhiều.
Vốn vay ưu đãi theo quyết định tối đa chỉ được 25 triệu đồng.
Trong khi đó, để làm được ngôi nhà kiên cố.
Cũng cần chi phí từ 50 triệu đồng trở lên.
Do đó nhiều hộ không vay vì có vay cũng không đủ tiền làm nhà.
Đủ điều kiện là vay thì tôi cũng năm nay và có suất là 25 triệu thì tôi cũng muốn vay để làm vật liệu tôi cũng có một nửa rồi. Thì theo yêu cầu tôi cũng muốn vay để nhà nước hỗ trợ thì làm được cái chỗ ăn chỗ ở cho nó an toàn thì đi làm.
25 triệu này là cũng nếu đủ cũng chưa đủ được đâu.
Yêu cầu để muốn 25 triệu này thì cũng muốn vay thêm để làm cho nó kiên cố một tí.
Bên cạnh đó, tư tưởng trông chờ ỷ lại vào sự đầu tư của nhà nước còn lớn.
Tâm lý sợ không trả được gốc và lãi.
Khiến nhiều hộ dân không dám vay vốn làm nhà mới.
Vốn thì bà con thì đương nhiên là cần.
Nhưng tuy nhiên là nó phải phù hợp với cái đối tượng nó cụ thể hơn.
Nếu không là bây giờ là mình có một số đối tượng, một số hộ dân thì là khó khăn bằng thật.
Nhưng tuy nhiên là cho vay thì lại đầu tư nó không đúng mục đích.
Thì cái hiệu quả kinh tế nó không có.
Thứ hai là tới lại cho người dân lại thành.

là người nợ
Chúng tôi cũng rất đắn đo cái chuyện đó.
Còn gia đình mà xác định thoát nghèo thì chúng tôi tập trung nguồn lực, kể cả nhân lực.
Để có thêm nhiều hộ nghèo tiếp cận nguồn vốn ưu đãi xóa nhà tạm.
Nhà nước cần có chính sách ưu đãi hơn về mức đầu tư, hỗ trợ đối với các tỉnh miền núi.
Trong đó xem xét nâng mức cho vay từ mức tối đa là 25 triệu đồng trên hộ là rất thấp.
Bởi thực tế, vùng cao do hộ nghèo, khả năng tích lũy vốn và cải thiện thu nhập rất khó khăn.
Hơn nữa, giá vật liệu xây dựng luôn biến động tăng theo từng năm.